Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, nhiều địa phương là điểm đến du lịch nổi bật sẽ tổ chức các sự kiện văn hóa nghệ thuật, du lịch hấp dẫn, thu hút người dân và du khách.
Các công viên, khu điểm du lịch, tham quan trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đều sẵn sàng phục vụ lượng khách dự kiến sẽ tăng cao vào dịp nghỉ lễ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật tại một số địa điểm vào tối ngày 30 tháng 4.
Biểu diễn nghệ thuật tại nhiều quận huyện và thành phố Thủ Đức tạo thêm điểm nhấn thu hút người dân và du khách đến tham quan giải trí.
Với thế mạnh du lịch biển, nghỉ dưỡng du lịch văn hóa tâm linh, Bà Rịa Vũng Tàu luôn thu hút đông đảo du khách vào dịp lễ Tết cuối tuần.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 4, sự kiện Ngày hội phố biển The Maris Vũng Tàu 2024 tại thành phố biển Vũng Tàu.
Với chuỗi hoạt động biểu diễn nghệ thuật múa lân sư rồng, lễ hội thả diều, diễu hành xe hoa, giới thiệu đặc sản ẩm thực, các trò chơi giải trí.
Hứa hẹn là một trong những điểm nhấn ấn tượng dành cho du khách.
Với điểm đến Côn Đảo, các doanh nghiệp lữ hành đều đã có kế hoạch tạo thuận lợi cho du khách đến tham quan huyện đảo.
Tạo ấn tượng đẹp cho du khách đến với đảo Ngọc Phú Quốc, Kiên Giang.
Ủy ban nhân dân thành phố Phú Quốc đã ban hành quy tắc ứng xử văn minh du lịch.
Trong đó, yêu cầu các cơ sở lưu trú trên địa bàn với thông điệp sạch sẽ, chuyên nghiệp, đồng bộ và thân thiện.
Không lợi dụng thời điểm đông khách để ép giá hoặc cung cấp dịch vụ kém chất lượng cho du khách.
Các khu điểm tham quan du lịch mua sắm đều không tăng giá dịch vụ hoặc tăng giá vé tham quan đột xuất mà không có kế hoạch và không báo trước.
Tránh xảy ra hiện tượng trèo kéo du khách, bảo đảm môi trường cảnh quan sạch đẹp, thân thiện, văn minh.
Nhằm gắn kết văn hóa hai nước Việt Hàn, đưa nghệ thuật Việt Nam lên sân khấu toàn cầu.
Triển lãm dành riêng cho bạn trưng bày các tác phẩm nghệ thuật của họa sĩ người Hàn Quốc Jaka Giang đang diễn ra tại Hà Nội.
39 tác phẩm sơn dầu tả thực vẽ trên toàn gỗ theo phong cách hiện đại.
Triển lãm đã trưng bày những tác phẩm vẽ hoa gói trong báo chí Việt Nam, chứa đựng những câu chuyện lịch sử về con người Việt Nam.
Họa sĩ Jack Kajang đã thể hiện tình yêu đặc biệt của mình dành cho đất nước.
Và con người Việt Nam. Với họa sĩ, Việt Nam là quê hương thứ hai.
Triển lãm là nỗ lực để góp phần đưa tác phẩm của họa sĩ nổi tiếng đến gần với các công chúng yêu nghệ thuật nước nhà.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã tổ chức đấu giá một số tác phẩm của họa sĩ Jack Kajang.
Và trao 50 triệu đồng cho quỹ từ thiện Ươm mầm tương lai để giúp đỡ các trẻ em Việt Nam có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
triển lãm trưng bày đến ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Với chủ đề du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Hội trợ du lịch quốc tế Việt Nam năm 2024 mang đến những cơ hội mới cho ngành du lịch.
Hội chợ năm nay thu hút sự tham gia của trên 700 doanh nghiệp từ 55 tỉnh thành phố nước ta và 16 quốc gia vùng lãnh thổ.
Đó là sự hưởng ứng rất tích cực, mang đến niềm tin về việc thực hiện thành công mục tiêu đã đề ra của ngành du lịch trong.
được tổ chức thành công trong bốn ngày từ ngày mười một đến ngày mười bốn tháng bốn
hội trợ du lịch quốc tế việt nam hai nghìn hai mươi bốn được coi là ngày hội lớn của ngành du lịch
Chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2024 được coi là ngày hội lớn của ngành du lịch.
Hội chợ đã tạo ra không khí sôi nổi cho sự giao lưu, trao đổi giữa các đơn vị du lịch.
Giữa các địa phương trong nước và quốc tế, góp phần quan trọng vào mục tiêu phát triển nhanh bền vững của ngành du lịch trong năm nay.
hội trợ du lịch quốc tế việt nam hai nghìn hai mươi bốn được coi là ngày hội lớn của ngành du lịch trong năm nay
hội trợ du lịch quốc tế việt nam hai nghìn hai mươi bốn được coi là ngày hội lớn của ngành du lịch trong năm nay
Hội chợ góp phần kích cầu du lịch trong nước, tạo cơ hội tốt cho các doanh nghiệp giới thiệu sản phẩm dịch vụ, liên kết phát triển du lịch và xúc tiến điểm đến sản phẩm du lịch.